Cứu nhỏ gần đây tại Mỹ đã củng cố thêm nhận định. Các nhà nghiên cứu nhận thấy, kết quả xét nghiệm PCR với mẫu phẩm lấy từ nước bọt của 29 người nhiễm Omicron đã phát hiện ra virus trong trung bình 3 ngày trước khi mẫu phẩm lấy từ dịch mũi.
Theo kết quả một loạt nghiên cứu khác gần đây, nhiều chuyên gia tại Mỹ đã khuyến cáo người sử dụng xét nghiệm nhanh nên lấy dịch họng, sau đó tiếp tục lấy thêm dịch mũi để đạt được hiệu quả cao hơn.
Tại Israel, một quan chức y tế cấp cao cũng khuyến cáo những người tự xét nghiệm nhanh COVID-19 nên sử dụng các loại xét nghiệm qua họng và mũi.
Một số quốc gia khác như Anh cũng phê chuẩn xét nghiệm kháng nguyên nhanh cả mũi và họng hoặc chỉ mũi không.
Tại Đức, Bộ trưởng Bộ Y tế cho biết họ sẽ nghiên cứu về mức độ đáng tin cậy của các loại xét nghiệm nhanh trong phát hiện biến chủng Omicron và công bố danh sách các sản phẩm chính xác nhất.
Tại họp báo thường kỳ chính phủ, Thứ trưởng Y tế Đỗ Xuân Tuyên giải thích, việc làm test nhanh mẫu gộp đã được cơ quan chuyên môn hướng dẫn từ lâu nhằm tránh lãng phí và hạn chế tình trạng khan hiếm, tăng giá kit. Hơn nữa hiện nay chủng.
Omicron có tốc độ lây lan nhanh nên việc làm mẫu gia đình gộp là phù hợp.
Người dân không nên quá lo lắng, chỉ nên mua kit và xét nghiệm khi cần thiết, ông Tuyên nói và cho rằng chỉ nên xét nghiệm mẫu gộp 2 đến 3 ngày một lần.
Để tránh tình trạng tăng giá kit xét nghiệm, Bộ Y tế đã yêu cầu doanh nghiệp công khai giá, nơi nào không niêm yết sẽ không được cung cấp kit để bán.
Về ý kiến đề xuất từng công bố ca nhiễm COVID-19 mỗi ngày, ông Tuyên nói việc thống kê hàng ngày vẫn là cần thiết để phục vụ công tác dự báo, nghiên cứu.
Đưa ra biện pháp phòng chống dịch.
Còn có dừng công bố số ca nhiễm mỗi ngày trên phương tiện thông tin đại chúng hay không, Bộ đã giao Cục Y tế Dự phòng nghiên cứu đề xuất giải pháp phù hợp.
Sau đó Bộ sẽ báo cáo Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống COVID-19, ông Tuyên nói.
Thứ trưởng Tuyên cũng cho rằng một trong những nguyên nhân khiến số ca nhiễm Covid-19 tăng cao như hiện nay bởi một bộ phận người dân chủ quan không thực hiện đầy đủ các khuyến cáo phòng dịch.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO nhận định, thời điểm này còn quá sớm để coi COVID-19 là bệnh cúm mùa. Tình hình dịch bệnh còn tương đối phức tạp và chưa kết thúc trong năm nay, ông Tuyên nói thêm.
Bộ Y tế đã giao cho cơ quan chuyên môn nghiên cứu giảm thời gian cách ly với F1 để phù hợp với tình hình hiện nay.
Làn sóng Covid-19 bất ngờ xuất hiện trở lại những tuần gần đây khiến người dân đổ xô đi mua kit test nhanh, kéo theo nhiều hiện tượng khan hàng, cháy hàng, thổi giá kit test.
Bên cạnh sự can thiệp của các cơ quan chức năng.
Người dân cũng cần sử dụng bộ kit test nhanh hợp lý theo khuyến cáo, tránh lãng phí, test nhanh quá nhiều trong trường hợp không cần thiết.
Các nhà nghiên cứu từ Đại học Phúc Đán ở Thượng Hải, Trung Quốc cho rằng nếu được phát triển thêm, thiết bị mới của họ có thể được sử dụng cho việc xét nghiệm COVID-19 tại các sân bay, phòng khám, khoa cấp cứu và tại nhà.
Theo tờ South China Morning Post vào hôm nay mùng 8 tháng 2.
Nhóm nghiên cứu cho biết thêm, không giống xét nghiệm PCR đang được sử dụng phổ biến hiện nay.
Các mẫu bệnh phẩm được lấy cho thiết bị xét nghiệm mới sẽ không cần trải qua giai đoạn phân tích tại phòng thí nghiệm, vốn mất nhiều thời gian.
Cũng theo nhóm nghiên cứu, thiết bị xét nghiệm mới sử dụng những thành phần rất nhỏ từ ADN được kết hợp với những vi điện tử để phát hiện và chuyển đổi vật liệu di truyền trong một mẫu bệnh phẩm thành tín hiệu điện.
Thiết bị này được kết nối bởi một máy tính hoặc điện thoại thông minh để hiển thị kết quả.
Xét nghiệm PCR là cách chẩn đoán COVID-19 chính xác nhất từ trước tới nay, theo.
Tuy nhiên, việc xét nghiệm PCR cần phải do nhân viên y tế tiến hành và thường mất từ một ngày đến vài ngày mới có kết quả.
Trước đó, tờ South China Morning Post đưa tin một thành phố của Trung Quốc với 3,6 triệu dân nằm gần biên giới với Việt Nam đã phong tỏa nghiêm ngặt sau khi phát hiện hàng chục ca nhiễm COVID-19 khi xét nghiệm đại trà.
Thành phố Bách Sắc thuộc khu vực Quảng Tây ghi nhận một ca nhiễm Covid-19 vào ngày 5 tháng 2, là bệnh nhân vừa quay về thành phố trong thời gian gần đây.
Khiến chính quyền quyết định xét nghiệm hơn 207.000 người tại huyện Đức Bảo, nơi bệnh nhân này sinh sống.
Kết quả cho thấy 98 người nhiễm COVID-19 và kết quả của 87 người khác phải xem xét lại.
Theo Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Bệnh tật Quảng Tây, tất cả các ca trên đều nằm trong cùng chuỗi lây nhiễm và có 2 ca đã được xác nhận nhiễm biến thể. Quý vị thân mến.
Kể từ khi dịch bệnh bùng phát mạnh tại Việt Nam, vấn nạn trạm y tế thu phí cao test nhanh COVID-19 đã xảy ra tại nhiều nơi.
Và đều bị xử phạt.
Tuy nhiên, gần đây tại Đắk Lắk lại tiếp tục diễn ra hiện tượng này.
Khi người dân tới test nhanh COVID-19, một trạm y tế tại tỉnh Đắk Lắk đã thu phí test nhanh với mức cao khiến người dân bức xúc.
Mới đây, nhiều người dân phản ánh về việc trạm y tế xã Cư Êbur, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Thu phí test nhanh COVID-19 với giá từ 80 đến 100 ngàn đồng một lượt test.
Một người dân cho biết, ông nghi ngờ mắc Covid-19 nên tới trạm y tế xã Cư Ê Bu khai báo và kiểm tra.
Thì được hướng dẫn phải mua que test là 100.000 đồng một que.
Người này bức xúc nói.
Tôi không thấy có quy định nào thu phí test nhanh của người dân nghi ngờ mắc covid mười chín.
Bên cạnh đó, que test nhanh ở ngoài tiệm thuốc tây chỉ có giá khoảng 70.000 đồng một que.
Nên trạm y tế thu vậy là bất hợp lý.
Trao đổi với báo chí, ông Lưu Quang Tâm, trạm trưởng trạm y tế xã Cư Ê Bu, cho rằng.
Hiện toàn thành phố không còn chỗ nào test nhanh miễn phí.
Nên có nhu cầu cứ mua que test đến nhân viên sẽ làm cho.
Ông Tâm nói thêm.
Anh em cũng tốn đôi bao tay chứ.
Anh em đâu có bao tay đâu nên lấy 5 đến 10 ngàn đồng gì đó.
Ông Võ Minh Hùng, Giám đốc Trung tâm Y tế thành phố Buôn Ma Thuột xác nhận.
Nguồn kit test nhanh đã hết khoảng 2 tuần nay.
Các nhân viên y tế sẽ vận động người dân mua que test.
Đưa đến trạm y tế và nhân viên sẽ test miễn phí.
Ông Hùng nhấn mạnh.
Không có quy định cho phép các trạm y tế xã phường thu phí hay thu tiền công test COVID-19 cho người dân.
Chúng tôi sẽ kiểm tra việc thu phí test tại trạm y tế xã Cư Ê Bu và quán triệt đến các xã phường khác.
Trong khi đó, ông Lê Đại Thắng, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Buôn Ma Thuột cho biết.
Hiện không thể đảm bảo kinh phí để test nhanh COVID-19 miễn phí hết cho người dân.
Nhưng với những đối tượng theo quy định thì vẫn được test miễn phí và chủ trương phạm vi test giới hạn lại.
Thành phố đang làm quy trình thủ tục để mua kit test nhưng tỉnh chưa có chủ trương.
Giao cho thành phố mua.
Ông Thắng cho biết thêm.
Trạm y tế xã phường tuyệt đối không được tự ý bán kit test và chắc chắn không hề có chủ trương thu tiền công khi test như vậy.
Chúng tôi sẽ cho kiểm tra ngay.
Thưa quý vị, thật đáng buồn khi những sự việc thu phí test không đúng quy định này vẫn còn xảy ra sau 2 năm nước ta chống chọi với Covid-19.
Những trường hợp thu phí tại Ninh Bình, Hải Phòng đã bị xử lý.
Vẫn còn đó, tại sao thành phố Buôn Ma Thuột, Đắk Lắk lại tiếp tục đi vào vết xe đổ này?
Chúng tôi sẽ theo sát diễn biến sự việc này.
và cập nhật tới quý vị khi có thông tin mới.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi bản tin dịch COVID-19 của báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Báo Sức khỏe và Đời sống sẽ liên tục thông tin đến quý vị và các bạn những thông tin mới nhất về tình hình dịch bệnh COVID-19 trong các.
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo